Cấp cứu một bệnh nhân trong tình trạng tính mạng ngàn cân treo sợi tóc đã khó.
Cấp cứu một bệnh nhi trong tình trạng như vậy với cân nặng chưa đầy 1 cân.
Thậm chí có trẻ chỉ từ 500 đến 600 gram ngay tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Với trang thiết bị còn hạn chế lại càng khó khăn hơn bội phần.
Thế nhưng bằng trình độ, lòng yêu nghề và sự không ngừng phấn đấu, học hỏi.
Đội ngũ thầy thuốc này đã mang lại sức khỏe và cuộc sống cho nhiều sinh linh bé nhỏ.
Phóng sự được chúng tôi ghi nhận tại Bệnh viện Nhi tỉnh Thanh Hóa. Lấy vợ, niềm vui lớn nhất của anh Hoàng.

nó nghịch nói chung là nó ượn người này kia thì ngày mai thì cho cháu sữa ăn sữa thêm
Này kia thì ngày mai thì cho cháu uống sữa, ăn sữa thêm. Anh thấy cảm giác.
Dạ, rất vui mừng ạ.
Còn với những người hàng ngày hàng giờ túc trực chăm sóc bên từng bệnh nhi như điều dưỡng Lê Thị Hà.
Niềm vui của họ chính là thấy những trẻ sinh non bỏ ống xôn, dịch truyền và tự ăn được.
Để sớm trở về với gia đình.
Và với bệnh nhân nhi Vũ Thị Linh, hôm nay sau nhiều ngày chăm sóc.
Sự khỏe mạnh của con chính là món quà to lớn mà ông trời đền đáp lại cho những nỗ lực của các chị.
Bệnh nhi Vũ Thị Linh này vào viện trong tình trạng là đẻ non 27 tuần.
Suy hô hấp độ 2. Lúc vào thì bạn là thở oxy. Hiện tại thì sau 7 ngày thở oxy.
Bệnh nhi đã có thể ăn tự bú bình được 10 ml trên 3 giờ và đã cai được oxy.
Tôi rất hy vọng là trong khoảng một tuần nữa.
Bé có thể xuất viện được bình thường.
Bệnh viện Nhi tỉnh Thanh Hóa được thành lập vào tháng 7 năm 2000.
Đến nay sau hơn 10 năm đi vào hoạt động, cùng với việc không ngừng đầu tư cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Thì việc đào tạo, sử dụng lực lượng đội ngũ thầy thuốc có tay nghề cao cũng là yếu tố.
Để bệnh viện cứu chữa thành công nhiều ca bệnh khó, đặc biệt là những ca sinh non, bệnh nhi có cân nặng thấp.
Đối với lại trẻ sơ sinh mà đẻ non thì có rất là nhiều cái khó khăn.
Trong đó có mấy cái vấn đề lớn, một là cái cháu nó còn quá là non.
Cho nên là tất cả các cái cơ quan, các cái bộ phận nó không phát triển.
Thứ hai, cái quá trình chăm sóc đối với những cái bệnh nhân này là nó rất là cẩn thận và tỉ mỉ.
Tiếp theo đó đó là những cái dung dịch nuôi dưỡng, những cái thuốc men mà nó đặc biệt, đặc hiệu.
Đặc thù cho cái ngành chuyên ngành sơ sinh.
Và thứ ba đó là những cái vật tư tiêu hao, những cái vật tư mà nó dành cho cái chuyên ngành sơ sinh.
Nó khác biệt hoàn toàn với lại những cái chuyên ngành khác.
Cho đến hiện nay thì chúng tôi đã cấp cứu và điều trị hầu hết những cái mặt bệnh khó.
Mà trong cái môi trường mình gặp được, từ những cái mặt bệnh liên quan đến tim bẩm sinh.
Đến trẻ đẻ non và trong đó có những cái trường hợp mà chúng tôi đã cấp cứu được.
Những cái bệnh nhân dưới đến 500 gram, tương đương với khoảng 25 tuần thai.
Đó là cái sự nỗ lực cố gắng của tất cả cán bộ nhân viên của bệnh viện.
Cũng như về ứng dụng các kỹ thuật mới, kỹ thuật cao.
Và trong cái chăm sóc và điều trị trẻ nhi.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng đầu tư về cơ sở vật chất.
Cũng như trang thiết bị, đặc biệt là đầu tư về con người.
Để thực hiện tốt cái chức năng trong cái việc khám và chữa bệnh cho các trẻ.
Trong y khoa, ngành nhi được coi là một trong những chuyên ngành khó nhất.
Nhưng với sự nỗ lực của đội ngũ thầy thuốc cùng sự quan tâm.
Đầu tư có hiệu quả của ngành y tế địa phương.
Hy vọng những thành công trong lĩnh vực chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ sinh non.
Có cân nặng thấp tại Bệnh viện Nhi Thanh Hóa.
Sẽ tiếp tục được nhân rộng trong các lĩnh vực chăm sóc sức khỏe nói chung.